Trước thông tin dư luận bức xúc về nguồn nước sông Cái Lớn thuộc địa bàn thị xã Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang bị ô nhiễm thời gian qua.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
Và quy trình xử lý nước thải của công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát.
Qua kiểm tra thực tế và kết quả điều tra ban đầu cho thấy, một trong những nguồn xả thải là nguyên nhân gây ô nhiễm nước sông vừa qua trên địa bàn Long Mỹ.
Có việc xả thải của nhà máy khi sản xuất đường.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn mía đường Cồn Long Mỹ Phát tạm dừng sản xuất.